Quý vị và các bạn thân mến, mới đây các nhà khoa học có thể xác định rằng biến thể Omicron.
Phát triển từ một biến thể đã lưu hành từ giữa năm 2020, nhưng họ lại chưa thể tìm thấy.
Vật chủ trung gian mà Omicron tiến hóa thành biến thể như hiện nay.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đặt tên cho biến thể B11529 của virus SARS-CoV-2.
Là Omicron vào tháng 11 năm 2021 và xác định đây là biến thể đáng lo ngại.
VOC thứ năm kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Với sự lây lan mạnh của Omicron và nhanh chóng trở thành biến thể chủ đạo.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới, các nhà khoa học đã bắt tay vào tìm hiểu.
Về biến thể này, cũng như nguồn gốc của nó.
Trong khi các nhà khoa học có thể xác định rằng biến thể Omicron phát triển.
Từ một biến thể đã lưu hành từ giữa năm 2020, nhưng họ lại chưa thể tìm thấy.
Vật chủ trung gian mà Omicron tiến hóa thành biến thể như hiện nay.
Có ý kiến cho rằng biến thể này đã lây lan cho một loài động vật.
Và các đột biến xuất hiện khi biến thể lây lan ở loài động vật này.
Trước khi lây ngược trở lại cho con người.
Một nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Journal of Biosafety hay Biosecurity gần đây.
Dường như đã ủng hộ ý kiến trên.
Nghiên cứu do giáo sư Jian Gosu thuộc Viện Phòng ngừa và Kiểm soát.
Các bệnh truyền nhiễm quốc gia CDC Trung Quốc dẫn đầu đã phát hiện ra rằng.
Vật chủ trung gian nhiều khả năng là loài chuột.
Theo giáo sư Su, nghiên cứu đã tính toán số lượng đột biến trung bình trong năm VOC.
Đã tìm hiểu những đột biến chính trong protein S của virus, nơi phát nguồn của sự lây nhiễm.
Các nhà khoa học đã phát hiện biến thể Omicron có các đột biến.
Ở năm vị trí chính của protein là K417, E484, Q493, Q498 và N501.
Điều này cho thấy virus đã thích nghi để lây nhiễm sang các tế bào của chuột.
Ngoài ra, sơ đồ cây phát sinh chủng loại mô tả lịch sử tiến hóa của một nhóm các loại.
Với những đặc tính khác nhau nhưng có cùng mối quan hệ họ hàng với nhau.
Cũng cho thấy biến thể Omicron và Gamma có khả năng đã lưu hành từ giữa năm 2020.
Điều này ủng hộ giả thiết rằng Omicron có thể đã tiến hóa ở một loài động vật.
Và có thể đó là chuột.
Giáo sư Su cho rằng phát hiện trên cho thấy các nhà nghiên cứu nên tập trung vào các biến thể.
Của virus SARS-CoV-2 được phân lập từ động vật hoang dã.
Là loài gặm nhấm.
Theo ông, nếu Omicron được xác định có nguồn gốc từ chuột.
Hệ lụy của việc biến thể này lây lan giữa vật chủ không phải con người.
Sẽ đặt ra những thách thức mới trong việc phòng ngừa và kiểm soát đại dịch.